Trong lúc đang thực hiện nhiệm vụ xử lý vi phạm nồng độ cồn, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh An Giang đã kịp thời phát hiện và hỗ trợ đưa một phụ nữ bị bệnh đi cấp cứu, đảm bảo an toàn tính mạng.
Sự việc diễn ra vào chiều ngày hôm qua trên quốc lộ 91 đoạn thuộc phường Mỹ Bình, thành phố Long Xuyên.
Sau khi phát hiện một thanh niên điều khiển xe máy chở mẹ có dấu hiệu bị bệnh, lực lượng cảnh sát giao thông đã dừng phương tiện thăm hỏi.
Nhận thấy mật độ giao thông đang tăng cao, người phụ nữ thở dốc không còn khả năng tự ngồi, nếu không đưa đến bệnh viện sẽ ảnh hưởng đến tính mạng.
Tổ công tác đã báo cáo lãnh đạo đơn vị và cử hai đồng chí dùng xe chuyên dụng nhanh chóng chở người bệnh đến Bệnh viện Tim mạch tỉnh An Giang cấp cứu kịp thời.
Ngày hôm nay thì trên tuyến cao tốc Nội Bài Lào Cai đoạn thuộc địa phận thành phố Lào Cai đã xảy ra vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng làm 4 người tử vong tại chỗ.
Vào thời điểm xảy ra tai nạn thì xe ô tô chở rác biển kiểm soát 24C08991 của công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ nhà sạch Lào Cai do anh Nghiêm Xuân Bách trú tại phường Bắc Cường, thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai điều khiển đi hướng Lào Cai, Hà Nội.
Va chạm với xe mô tô, mỗi xe có hai người đi ngược chiều hướng Hà Nội Lào Cai, hậu quả 4 người đi trên xe hai xe mô tô tử vong tại chỗ, hai xe mô tô và xe ô tô bị hư hỏng nặng.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, lực lượng cảnh sát giao thông thuộc Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an phối hợp với công an địa phương và lực lượng chức năng đã có mặt tại hiện trường, điều tiết giao thông, đảm bảo an ninh trật tự khu vực và tiến hành khám nghiệm hiện trường, xác định danh tính nạn nhân và làm rõ nguyên nhân của vụ việc.
Thưa quý vị, hôm nay là ngày cuối cùng của kỳ nghỉ Tết Nguyên đán.
Dù sáng nay tình hình giao thông tại cửa ngõ các thành phố lớn khá thông thoáng, nhưng từ đầu giờ chiều thì lượng phương tiện đã tăng đột biến.
Lực lượng chức năng thậm chí đã nhiều lần quyết định đóng cao tốc để hạn chế phương tiện.
Tại phía Nam, trên cao tốc Phan Thiết Dầu Giây, dòng người từ các tỉnh miền Trung tăng cao đột biến khiến các phương tiện nối đuôi nhau di chuyển chậm hơn 6 km.
Một số phương tiện thậm chí đã bất chấp quy định đi vào làn rừng khẩn cấp.
Để giảm ùn tắc, lực lượng cảnh sát giao thông đã điều hướng cho các phương tiện di chuyển theo hướng quốc lộ.
Cùng chung tình trạng lượng xe tại cao tốc Pháp Vân Ninh Bình ngày hôm nay tăng gấp đôi, gấp ba so với ngày thường.
Thông tin từ Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an, trong 7 ngày nghỉ Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Lực lượng chức năng toàn quốc đã xử lý hơn 71.400 trường hợp vi phạm so với năm 2023, tăng hơn 223%.
Tuy nhiên nhờ vậy mà tình hình tai nạn giao thông đã giảm rõ rệt so với cùng kỳ.
Cụ thể, trong 7 ngày Tết toàn quốc đã xảy ra 541 vụ tai nạn giao thông, làm chết 214 người.
So với Tết Nguyên đán Quý Mão.
Năm 2023, số người tử vong do tai nạn giao thông đã giảm hơn 24.
Trong số hơn 71.400 trường hợp bị xử lý có hơn 29.000 trường hợp vi phạm nồng độ cồn, chiếm 41.
So với cùng kỳ năm 2023 đã tăng gần 270.
Một số địa phương xử lý vi phạm nồng độ cồn cao như thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội, Đồng Nai, Bắc Giang, Nghệ An và Bình Phước.
Một số tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội cho biết đơn vị đã khởi tố vụ án tạm giam hình sự Ngô Tam Khôi.
Trú tại quận Tây Hồ về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Sau một thời gian dài theo dõi, vào sáng ngày 13 tháng 2, tức mùng 4 Tết, tại khu vực bến xe Yên Nghĩa, quận Hà Đông, Hà Nội.
Lực lượng công an đã bắt quả tang Ngô Tam Khôi đang vận chuyển trái phép chất ma túy, thu giữ tang vật là hai bánh heroin cùng gần 600 viên hồng phiến.
Tại cơ quan công an thì bước đầu đối tượng Khôi khai nhận mua ma túy vận chuyển về Hà Nội để bán kiếm lời.
Công an tỉnh Gia Lai vừa triệt phá thành công chuyên án lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua không gian mạng.
Hàng chục đối tượng ở trong và ngoài nước đã cấu kết với thủ đoạn gài bẫy nhận quà ngoại tệ, giấy tờ từ nước ngoài gửi về Việt Nam.
Hai đối tượng trong đó thì có một đối tượng là người nước ngoài đã bị bắt và khởi tố về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và thu thập tàng chữ trao đổi mua bán công khai.
Hóa thông tin về tài khoản ngân hàng, tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở của nhiều đối tượng.
Lực lượng công an thu giữ nhiều đồ vật tài liệu liên quan.
Cơ quan điều tra xác định đường dây lừa đảo này có chân rết ở nhiều quốc gia châu Á.
Lừa đảo nạn nhân ở Nhật Bản, Philippines, Campuchia, Thái Lan, Việt Nam với số tiền hàng là hàng trăm tỷ đồng và hàng trăm ngàn đô la Mỹ.
Thưa quý vị, phát hiện xe bán tải do người phụ nữ điều khiển chở theo bé gái có biểu hiện bị co giật.
Do ngạt nuốt phải hạt nhãn.
Cảnh sát giao thông huyện Gò Dầu của tỉnh Tây Ninh đã tiếp cận mở đường và đưa bé gái đến bệnh viện cấp cứu kịp thời.
Hành động rất ý nghĩa của cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông Gò Dầu đã khiến gia đình bé gái rất xúc động.
Và đã gửi thư cho lực lượng cảnh sát giao thông với lời cảm ơn.
Đang thực hiện tuần tra đảm bảo an toàn giao thông trên km số 1767+800 quốc lộ 1A.
Đoạn thuộc thôn 2 xã Tân Đức, huyện.
Hàm Tân, tỉnh Bình Thuận, hai cán bộ công an đã bị tai nạn.
Vào khoảng 5 giờ 42 phút ngày 14 tháng 2, Trung úy Trần Đức Lâm, cán bộ công an huyện Đức Linh.
Đang tăng cường cho phòng cảnh sát giao thông, điều khiển xe ô tô, trên xe có trung úy Phạm Tấn Phát.
Cán bộ Trung đoàn Cảnh sát cơ động thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động, Bộ Công an.
Tăng cường cho phòng cảnh sát giao thông đang thực hiện ca tuần tra kiểm soát theo kế hoạch.
Khi đến km 1767+ 800 quốc lộ 1A đoạn thuộc thôn 2, xã Tân Đức, huyện Hàm Tân, tỉnh Bình Thuận.
Không may xe ô tô va vào trụ bê tông bên đường và lao xuống mương nước.
Hậu quả làm Trung úy Trần Đức Lâm và Trung úy Phạm Tấn Phát bị thương.
Cả hai sau đó được đưa đi cấp cứu tại trung tâm y tế huyện Hàm Tân.
Tuy nhiên do vết thương quá nặng, Trung úy Phạm Tấn Phát đã hy sinh.
Trung úy Trần Đức Lâm bị thương đang điều trị tại bệnh viện.
Lãnh đạo công an tỉnh Bình Thuận đã có mặt kịp thời tại hiện trường để chỉ đạo xử lý vụ việc.
Đồng thời thăm hỏi động viên gia đình cán bộ hy sinh và bị thương trong khi làm nhiệm vụ.
Khi được tổ công tác ra tín hiệu dừng phương tiện để kiểm tra nồng độ cồn.
Lê Quý Đường không chấp hành, còn tông xe vào Thượng úy Trần Trung Đức gây thương tích nặng.
Công an thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Lê Quý Đường.
Sinh năm 2003, trú tại tổ mười bốn.
Phường Yên Ninh, thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái về tội chống người thi hành công vụ.
Khoảng 17 h 50 phút ngày 12 tháng 2, Lê Quý Đường chở theo bạn gái điều khiển xe mô tô di chuyển.
Trên trục đường đại lộ Nguyễn Thái Học, tổ 1, phường Nguyễn Thái Học, thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái.
Thì phát hiện tổ công tác của lực lượng cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Yên Bái.
Làm nhiệm vụ kiểm tra nồng độ cồn.
Đường đã quay đầu xe bỏ chạy.
Vào thời điểm này, Thượng úy Trần Trung Đức đã ra tín hiệu dừng phương tiện nhưng Đường đã không chấp hành.
Mà điều khiển xe lao thẳng về phía đồng chí Đức, khiến đồng chí Đức bị thương nặng phải đưa đi cấp cứu.
Tiến hành kiểm tra nồng độ cồn đối với Lưu Quý Đường, kết quả là 0,053 mg trên một lít khí thở.
Chiều tối ngày hôm nay thì Công an thành phố Hồ Chí Minh đã họp báo về vụ án giết người.
Cướp tài sản hiếp dâm xảy ra tại nhà trọ có địa chỉ tại 103/18 Quang Trung.
Khu phố 5 phường Tăng Nhơn Phú B, thành phố Thủ Đức do đối tượng Nguyễn Đăng Khoa.
Sinh năm 1999, cư trú tại phường Tăng Nhân Phú B, thành phố Thủ Đức thực hiện.
Kết quả điều tra vào khoảng 15 h ngày 8 tháng 2 năm 2024.
Sau khi dẫn dụ nạn nhân qua phòng trọ số 14 với lý do phụ giúp dọn đồ đạc.
Nguyễn Đăng Khoa đã khóa cửa phòng trọ, dùng dao đe dọa uy hiếp nhằm mục đích cướp tài sản.
Sau đó dùng vũ lực tấn công và sử dụng dao đâm dẫn đến cái chết của chị Vi Thị Thống.
sau đó tiếp tục
Sau đó tiếp tục thực hiện hành vi hiếp dâm đối với nạn nhân.
Đồng thời chiếm đoạt một lắc tay, một nhẫn trên người, hai nhẫn và một sợi dây chuyền vàng.
Một đôi bông tai và 3 triệu đồng.
Đáng chú ý, để che giấu hành vi phạm tội, đối tượng Nguyễn Đăng Khoa đã dùng dao phân tử thi.
Của nạn nhân thành nhiều phần, bỏ vào túi ni lông màu đen, đem đi phi tang tại khu vực bụi cây rậm rạp.
Ven đường nội bộ khu công nghệ cao tp Thủ Đức thuộc phường Tăng Nhơn Phú A, thành phố Thủ Đức.
Vào ngày hôm nay, thì cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Đăng Khoa về tội cướp tài sản, giết người và hiếp dâm.